Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh Trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng tại Công an thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban dự và phát biểu chỉ đạo.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, sự lãnh đạo chỉ đạo của Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Công an thành phố Hà Nội đã chủ động triển khai các kế hoạch, biện pháp công tác giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, xây dựng kế hoạch.
công an thành phố hà nội đã chủ động triển khai các kế hoạch biện pháp công tác giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố không để xảy ra đột xuất bất ngờ
Cán bộ, chiến sĩ, xác định công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng là nhiệm vụ chính trị đặc biệt, công tác trọng tâm của lực lượng công an thành phố từ nay đến khi kết thúc Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Công an thành phố Hà Nội cần làm tốt công tác nắm, dự báo, phân tích, đánh giá tình hình, không để bị động bất ngờ, đảm bảo lực lượng, phương tiện ứng trực, sẵn sàng chiến đấu trong mọi trường hợp.
Tập trung bổ sung, rà soát, xây dựng, hoàn thiện các phương án đảm bảo an ninh trật tự, tập trung thực hiện quyết liệt, hiệu quả cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, triển khai các biện pháp phòng chống cháy nổ, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ tốt công tác tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.

Một vấn đề khác được các đại biểu quan tâm chính là đề xuất về điều kiện hành nghề của người lái xe ô tô kinh doanh vận tải.
Có ý kiến đề nghị ban soạn thảo cân nhắc với quy định người có giấy phép lái xe ô tô muốn hành nghề lái xe ô tô kinh doanh vận tải phải được đào tạo nghiệp vụ vận tải và được cấp chứng chỉ hành nghề nhằm thực hiện đúng quan điểm xây dựng luật. Chúng ta thấy mơ ước được nhìn thấy những con đường liên tỉnh.
Vì đây là quy định phát sinh thủ tục hành chính, một loại giấy phép.
Một cái giấy phép mới.
Ở chỗ này chúng ta có đánh giá tác động chưa?
Cái thứ hai nữa là một số các cái ý kiến thì liệu có làm phát sinh những cái thủ tục hành chính trong cái kinh doanh vận tải hay không?
Tôi nghĩ có thể nên tích hợp hai cái loại giấy phép.
Một là giấy phép lái xe, hai nữa là chứng chỉ hành nghề lái xe vận chuyển hành khách là một.
Nếu chúng ta tính toán thì chúng ta lại sinh ra một cái giấy phép như thế nữa.
Cái đòi hỏi như thế nữa.
Thì rõ ràng nó sẽ nảy sinh bất cập.
Cái chứng chỉ như thế nữa liệu nó có đúng với tinh thần là chúng ta cắt giảm thủ tục hành chính.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp, tạo điều kiện cho người dân để mà có cái tham gia phát triển kinh tế xã hội không?
Tại phiên họp, các đại biểu cũng quan tâm thảo luận một số vấn đề khác của dự thảo luật.
Có ý kiến đề nghị không tách nội dung bảo đảm trật tự an toàn giao thông ra khỏi dự án luật này.
Tuy nhiên, đa số ý kiến các đại biểu đều cơ bản nhất trí với đề nghị của chính phủ.
Về việc sửa đổi luật theo hướng tách các quy định bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ thành luật riêng.
Để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Hôm qua, đoàn công tác Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Ninh Bình về công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ bảo vệ đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tại buổi làm việc, Đại tá Phạm Văn Sơn, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đã trình bày báo cáo tóm tắt về tình hình.
Kết quả công tác 9 tháng đầu năm 2020 và công tác đảm bảo an ninh an toàn Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Sau khi nghe ý kiến phát biểu của các đơn vị và thành viên đoàn công tác, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Ninh Bình đã đạt được trong 9 tháng đầu năm 2023.
Đặc biệt là công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp trong thời gian qua.
Về yêu cầu nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lực lượng công an Ninh Bình tiếp tục làm tốt công tác.
Nắm tình hình, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với các âm mưu hoạt động.
Chống phá của các thế lực thù địch và các loại tội phạm, đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn các mục tiêu chính trị, kinh tế xã hội, phát huy sức mạnh của hệ thống chính trị.
Trong đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở, đặc biệt là vai trò của lực lượng công an xã chính quy được tăng cường.
Quyết tâm đảm bảo tuyệt đối an toàn trước, trong và sau Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Bình lần thứ 22.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cũng trong hôm qua, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến làm việc với trại giam Ninh Khánh đóng trên địa bàn tỉnh Ninh Bình thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, giám thị trại giam Ninh Khánh đã báo cáo tóm tắt kết quả một số mặt công tác của đơn vị trong thời gian qua.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã biểu dương những thành tích.
Mà cán bộ chiến sĩ trại giam Ninh Khánh đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu thời gian tới, trại giam Ninh Khánh cần tập trung thực hiện tốt các yêu cầu, nhiệm vụ được giao.
Trong đó chú trọng xây dựng tập thể đảng bộ, đơn vị đoàn kết, thống nhất, dân chủ.
Tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp phương án bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn trại giam trong bất kỳ tình huống nào.
Kiên quyết không để xảy ra đột xuất, bất ngờ, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ giam giữ, cải tạo phạm nhân.
Phát huy vai trò trách nhiệm của lãnh đạo, chỉ huy và từng cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ.
Thực hiện đúng chế độ chính sách, pháp luật đối với phạm nhân, tạo điều kiện thuận lợi để phạm nhân yên tâm chấp hành án.
Cải tạo tốt để sớm về với gia đình, tái hòa nhập xã hội.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, ngày 1 tháng 10.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu đã có buổi tiếp xúc cử tri.
Tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình và xã Phong Thạnh Tây B, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu đã thông tin đến bà con cử tri.
Về dự kiến nội dung kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Theo đó, kỳ họp được tổ chức hai hình thức: họp trực tuyến và tập trung.
Sẽ xem xét thông qua 6 dự án luật, một dự thảo nghị quyết, cho ý kiến 6 dự án luật.
Thông tin về các vấn đề kinh tế, xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Sau khi lắng nghe tâm tư nguyện vọng của cử tri, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Những ý kiến mà cử tri đặt ra đều là những vấn đề đang được Đảng, Nhà nước và cả hệ thống chính trị quan tâm.
Những ý kiến của cử tri sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu kiến nghị đến Quốc hội.
Và các bộ ngành có liên quan. Đối với những vấn đề thuộc thẩm quyền của chính quyền và các sở ngành.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới cũng đề nghị chính quyền địa phương giải đáp từng vấn đề.
Tại các buổi tiếp xúc cử tri, Thứ trưởng Lê Tấn Tới cũng thông tin tới cử tri về chủ trương đưa công an chính quy.
Về công tác tại các xã trên địa bàn cả nước. Việc đưa công an chính quy về công tác tại xã mang lại nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương, tạo niềm tin cho nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ mong muốn cử tri tiếp tục có nhiều ý kiến đóng góp để nước ta thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là lực lượng công an tiếp tục nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ của các cấp, các ngành, đoàn thể và nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy tổ chức hội thảo nâng cao hiệu quả hoạt động thư viện.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy trong giai đoạn hiện nay.
Tại hội thảo, các ý kiến phát biểu tâm huyết của các đại biểu, các nhà khoa học, các chuyên gia trong lĩnh vực thư viện.
Đã nêu được những khó khăn vướng mắc, bất cập đối với công tác thư viện trong tình hình hiện nay.
Đã đánh giá thực trạng, chỉ ra những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân của hạn chế trong công tác thư viện.
Làm rõ những thuận lợi, thời cơ và thách thức, từ đó đề ra phương hướng, giải pháp hữu ích, thiết thực.
Nhằm phát triển hiện đại hóa công tác thư viện, đáp ứng yêu cầu công tác giáo dục đào tạo trong thời gian tới. Các đại biểu cũng thống nhất nhận định.
Về vai trò của thư viện là động lực đóng góp to lớn cho sự nghiệp đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Trong các trường đại học nói chung và trường Đại học Phòng cháy chữa cháy nói riêng.